Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Hưng Yên ngày hôm nay cho biết vừa phát hiện và phối hợp bàn giao cho phía Trung Quốc.
Một công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Đối tượng là Kai Jong Fu, sinh năm 1979, trú tại tỉnh Phúc Kiến, do vi phạm pháp luật ở Trung Quốc.
Nên đã bỏ trốn và nhập cảnh trái phép vào Việt Nam vào ngày 31 tháng 10 qua đường tiểu ngạch.
Từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 22 tháng 11, Kai Jang Fu lưu trú tại một căn hộ chung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sáng ngày 22 tháng 11, đối tượng đi cùng bạn đến thị trấn Như Quỳnh thì bị phát hiện.
Công an tỉnh Hưng Yên đã xử lý vi phạm hành chính đối với Kai Jong Fu và bàn giao đối tượng cho phía Trung Quốc.